Là năm đầu tiên triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Với sự quyết tâm của cả hệ thống chính trị, toàn Đảng, toàn quân, toàn dân, các ngành các cấp và cộng đồng doanh nghiệp.
Đã nỗ lực phấn đấu khẩn trương triển khai kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2016, kế hoạch 5 năm 2016-2020 và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Kỳ họp thứ hai có khối lượng công việc rất lớn, nhiều nội dung quan trọng.
Trong thời gian qua, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Hội đồng Dân tộc, các ủy ban của Quốc hội, Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, các bộ, ngành, các đoàn đại biểu Quốc hội, các vị đại biểu Quốc hội và các cơ quan, tổ chức hữu quan đã tích cực phối hợp nâng cao chất lượng chuẩn bị các nội dung của kỳ họp, cơ bản thực hiện đúng chương trình, tiến độ đề.
trong thời gian qua quỹ ban thường vụ quốc hội hội đồng dân tộc các quỹ ban của quốc hội hội đồng dân tộc các bộ ngành các đoàn đại biểu quốc hội đã tích cực phối hợp nâng cao chất lượng chuẩn bị các nội dung của quỹ ban
Trong 9 tháng có khoảng 45.000 doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động và trên 8,3 nghìn doanh nghiệp hoàn tất thủ tục giải thể.
Để ổn định kinh tế vĩ mô, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế, Thủ tướng đã báo cáo Quốc hội những giải pháp cụ thể, trong đó có điều hành hiệu quả, phối hợp chặt chẽ giữa chính sách tài khóa và chính sách tiền tệ, kiểm soát lạm phát theo mục tiêu đã đề ra.

Đánh giá kết quả tái cơ cấu nền kinh tế, nhiều ý kiến thành viên Ủy ban Kinh tế đã nhất trí với đánh giá của Chính phủ.
Trong đề án kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế về 5 kết quả đạt được, 6 hạn chế trong thực hiện tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn.
Kinh tế vĩ mô ổn định, cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng đạt được kết quả bước đầu.
Tuy nhiên, kết quả tái cơ cấu nền kinh tế chưa thực sự rõ nét, chưa đáp ứng yêu cầu đặt ra, chưa làm rõ mô hình tăng trưởng, phương thức phân bổ nguồn lực xã hội về cơ bản chưa thay đổi.
Thực hiện tái cơ cấu các ngành kinh tế chưa tạo ra được sự thay đổi tích cực đủ lớn.
Trong cơ cấu kinh tế giữa các ngành và nội ngành, tái cơ cấu nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới tiến triển chậm so với cả yêu cầu hội nhập và thích nghi với cả biến đổi khí hậu.
Tái cơ cấu công nghiệp và dịch vụ.
Chưa thay đổi cơ bản theo hướng nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả.
Thực hiện tái cơ cấu vùng kinh tế chưa đi vào thực chất, chưa tuân thủ các cái nguyên tắc thị trường trong liên kết vùng.
Quá trình thực hiện tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn 2011-2015, hiệu quả đầu tư công còn thấp.
Tái cơ cấu đầu tư công chưa gắn với tái cơ cấu tài chính công.
Huy động qua ngân sách, chi thường xuyên chiếm tỷ trọng lớn, bội chi ngân sách cao, nợ công tăng nhanh.
Hiệu quả sử dụng vốn nhà nước chưa được cải thiện đáng kể.
Các doanh nghiệp nhà nước hoạt động chưa hiệu quả, quản trị doanh nghiệp còn yếu kém.
Những vấn đề tồn đọng cần hoàn thành trong 2 năm đầu của kế hoạch để tập trung nguồn lực tái cơ cấu các lĩnh vực khác.
Gắn tái cơ cấu kinh tế, chuyển đổi mô hình tăng trưởng với hội nhập kinh tế quốc tế, nhất là thu hút nguồn lực cho tăng trưởng trong xu thế của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Tái cơ cấu gắn với đời sống người dân tốt hơn.
Có ý kiến đề nghị bổ sung nội dung nâng cao hiệu quả và tăng cường liên kết giữa các ngành, lĩnh vực và vùng kinh tế trong mục tiêu tổng quát để tạo điểm nhấn trong giai đoạn 2016.
Đây là các nội dung chưa triển khai nhiều, cần triển khai mạnh hơn trong giai đoạn tới.
Ủy ban Kinh tế đề nghị cần làm rõ mô hình tăng trưởng, từ đó mới có căn cứ để định hướng tái cơ cấu kinh tế 5 năm tới.
Nhấn mạnh quan điểm xuyên suốt trong chỉ đạo và thực hiện, đó là tập trung phân bổ lại.
Khai thác có hiệu quả các nguồn lực, loại bỏ cách tiếp cận theo định hướng xin cho, nhanh chóng khoanh vùng xử lý các vấn đề tồn đọng một cách kịp thời, tránh ảnh hưởng đến các lĩnh vực khác.
Thưa quý vị, nhiều năm qua, nhờ vào mô hình tiết kiệm và vay vốn thôn bản do Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Quảng Trị và Tổ chức Phi Chính phủ Quốc tế Flen phối hợp thực hiện.
Mà phụ nữ nghèo vùng đồng bào dân tộc thiểu số đã được trao quyền hành động để đưa chính mình thoát nghèo, khuyến khích thói quen tiết kiệm, tính toán và quản lý chi tiêu trong gia đình.
Nhóm hộ của chị Nguyễn Thị Khuyên ở thôn Khe Lặn, xã Mò Ó, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị là một trong những điển hình về mô hình tiết kiệm và vay vốn thôn bản.
Sau 5 năm thực hiện, tại huyện Hướng Hóa và Đắk Rông đã có 33 xã với 400 nhóm và hơn 6.800 thành viên, trong đó có hơn 600 nam giới tham gia.
Đây là một thành công của chúng tôi, không chỉ thu hút nam giới vào thực hiện tiết kiệm với phụ nữ mà còn nâng cao cái vai trò và cái trách nhiệm của nam giới và cùng với phụ nữ trong nuôi dạy con cái.
Nhờ cái hiệu quả này mà Hội Phụ nữ Quảng Bình cũng đã là vào nghiên cứu và chúng tôi cũng đã phối hợp để triển khai rộng ở Quảng Bình.
Trong thời gian tới chúng tôi sẽ tiếp tục là.
Tập huấn nâng cao kỹ năng quản lý cho cán bộ tổ nhóm các nhóm tiết kiệm vốn vay thôn bản.
Và chúng tôi sẽ nhân rộng các xã mà miền núi của hai huyện, của các huyện Vĩnh Linh, Gio Linh.
Đối với chị em ở khu vực miền núi, việc tạo được nguồn tài chính cho gia đình là điều mà từ trước đến nay chị em không dám nghĩ đến.
Bên cạnh đó, thông qua mô hình tiết kiệm và vay vốn thôn bản đã giúp cho chị em đoàn kết cùng nhau xóa đói giảm nghèo, đưa kinh tế gia đình.
Cùng địa phương ngày một phát triển trên vùng núi cao Quảng Trị.
Trong phần tin tiếp theo, miền Trung nỗ lực khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Thông tuyến đường sắt Bắc Nam sau sự cố tàu chở đá bị lật tại Thừa Thiên Huế.
Thưa quý vị, liên tục trong 4 ngày vừa qua, với phương châm nước rút đến đâu khắc phục hậu quả đến đó.
Các cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Bộ binh 1, Sư đoàn.
Bộ binh 324 quân khu 4 đã làm việc cả ngày lẫn đêm không ngừng nghỉ.
Để người dân miền Trung có thể nhanh chóng trở lại cuộc sống bình thường sau mưa lũ.
Với tinh thần khẩn trương khắc phục hậu quả sau lũ trên địa bàn huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Nước vừa rút ở đâu là cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Bộ binh 1, Sư đoàn Bộ binh 324.
Quân khu 4 lập tức tiến hành xử lý vấn đề vệ sinh môi trường tại các khu vực trường học.
Chợ, bến sông. Bên cạnh đó, đơn vị cũng tiếp tục phối hợp với trạm y tế.
Chăm sóc sức khỏe cho bà con, xử lý nước giếng để bà con kịp thời sinh hoạt.
Dự kiến trong ngày 20 tháng 10, ở xã Hương Thủy.
Các trường học cơ sở đã có thể đi vào hoạt động, giảng dạy bình thường.
Hôm nay, hàng chục nghìn học sinh ở huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh đã đi học trở lại.
Sau một tuần nghỉ tránh lũ, điều này cho thấy sự quyết tâm không chỉ của giáo viên học sinh.
Mà còn là sự đồng lòng chung tay của xã hội nhằm giúp học sinh vùng lũ vượt qua khó khăn.
Sớm ổn định việc học tập.
Tại trường mầm non xã Hương Giang, nơi có trên 50% hộ dân ngập sâu trong nước.
Nhưng đến sáng ngày hôm nay 20 tháng 10, các hoạt động dạy và học của thầy cô ở đây đã trở lại bình thường.

Hiện tại là nước đã rút hết và con cháu chúng tôi đã đến trường rồi.
Lũ lụt thì ảnh hưởng rất là lớn, ví dụ là ở Hương Giang thì nhiều khe suối và đặc biệt là cái tràn Khe Vôi.
Thì học sinh có ba xóm đó, học sinh đi qua lại thì rất là khó khăn.
Và một cái xóm ba cũng vậy, là nước ngập là học sinh không đến trường được.
Thì là ảnh hưởng rất lớn đến cái chất lượng học tập.
Tại các trường mầm non, cùng với việc giáo viên phụ huynh khắc phục những khó khăn sau lũ để đưa trẻ em trở lại trường.
Thì tại các cấp học phổ thông, từ bậc tiểu học, trung học cơ sở đến phổ thông trung học.
Học sinh cũng đã chủ động trở lại trường lớp.
Điều đó đã làm cho hầu hết các trường học của Hương Khê phải cho học sinh nghỉ học trung bình từ 4 đến 7 ngày.
Sau 7 ngày ngập lụt, hiện tại hầu hết nước đã rút khỏi các trường học.
Ngay sau khi nước rút, nhà trường đã huy động toàn bộ giáo viên cùng bộ đội dân quân, phụ huynh và học sinh.
Tại các trường cấp 2, 3 cùng tham gia dọn dẹp bùn đất, lau dọn bàn ghế, lớp học.
Để việc dạy và học được trở lại trong thời gian sớm nhất.
Điều này cho thấy quyết tâm không chỉ của giáo viên, phụ huynh mà còn là sự nỗ lực của toàn xã hội.
Để cho học sinh vùng lũ sớm trở lại trường ổn định học tập.
Sau trận lũ lịch sử, hệ thống lưới điện của tỉnh Quảng Bình bị thiệt hại nặng nề, khiến nhiều địa phương bị mất điện.
Trước tình hình đó, Tổng công ty Điện lực miền Trung đã chỉ đạo ngành điện lực tỉnh Quảng Bình khẩn trương tập trung nguồn lực, nhân lực và tăng ca.
Để sớm khôi phục điện lưới, phục vụ sản xuất và đời sống cho người dân.
Mưa lũ lớn nhiều ngày qua đã làm hầu hết các địa phương ở tỉnh Quảng Bình bị ngập sâu trong nước, khiến hệ thống điện lưới bị thiệt hại nặng nề.
Để khắc phục tình trạng này, những ngày qua ngành điện lực Quảng Bình đã triển khai toàn bộ nhân lực để tiến hành khắc phục các sự cố lưới điện do mưa lũ gây ra.
Hiện điện lưới ở 158 xã phường trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã được khôi phục.
Tuy nhiên, ở một số vùng có đường điện, xa đường giao thông bị chia cắt sau lũ thì công tác khắc phục vẫn còn nhiều khó khăn, chưa thể xử lý ngay được.
Cái khó khăn của chúng tôi đó là cái đường giao thông hiện nay là đường liên tỉnh thì đã thông rồi, nhưng mà đường liên thôn, liên xã thì rất là khó khăn.
Và các cái cột điện của chúng tôi gãy, ngã đổ ở trên các cái khu vực rất là hiểm trở và cái khối lượng là cũng tương đối lớn.
Và hiện nay thì công tác khôi phục ở những cái khu vực này thì chủ yếu là chỉ bằng phương pháp thủ công, cho phương tiện xe cộ vận tải không thể vào được.
Tại huyện Lệ Thủy, mưa lũ đã làm ngập kéo dài hầu hết các địa phương.
Trong huyện khiến cho hệ thống điện bị hư hỏng nặng.
Ngoài ra, nhiều trận lốc xoáy cũng đã gây thiệt hại lớn đến hệ thống điện lưới.
Theo thống kê có 21 cột điện trung thế, 349 cột điện hạ thế bị gãy đổ.
Cùng nhiều hệ thống điện lưới khác bị thiệt hại ước tính hơn 25 tỷ đồng.
Đối với lại là trường hợp đợt lũ vừa qua thì khu vực này lại có lốc xoáy làm cho ngã đổ các vị trí quan trọng.
Và hiện nay thì huy động các công nhân của các điện lực khác hỗ trợ cho Lệ Thủy.
Để hoàn thành khôi phục lại sớm nhất đường dây này.
Cấp điện sớm nhất cho các phụ tải quan trọng của tỉnh.
Cũng như phục vụ đời sống của nhân dân ở trong khu vực.
Đến ngày 19 tháng 10, tỉnh Quảng Bình còn hơn 2.000 hộ gia đình.
Ở một số vùng bị chia cắt, vùng núi chưa được cấp điện.
Theo tiến độ đang được ngành điện lực Quảng Bình triển khai.
Dự kiến trong ngày hôm nay 20 tháng 10, điện lưới tại Quảng Bình mới được khôi phục hoàn toàn.
Tối qua.
19 tháng 10, một tàu hàng chở đá chạy tuyến đường sắt Huế Đà Nẵng.
Đã bị chật bánh lật khỏi đường dây.
Khiến đường sắt Bắc Nam đoạn qua huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bị ách tắc, tê liệt trong nhiều giờ liền.
Đến sáng nay 20 tháng 10, tuyến đường sắt Bắc Nam đã được thông tuyến trở lại.
Vào khoảng 20 giờ tối ngày 19 tháng 10, tàu hàng biển kiểm soát 4401.
Kéo theo 5 toa tàu chở đá công trình xuất phát từ ga Cầu Hai, huyện Phú Lộc.
Do tài xế Nguyễn Anh Hùng điều khiển chạy vào hướng Huế, Đà Nẵng.
Khi đến km 734+124 thuộc khu gian địa phận xã Lộc Thủy, huyện Phú Lộc.
Gần phía nam hầm Phước Tượng.
Thì bất ngờ xảy ra tai nạn do tàu bị chật bánh.
Khiến 4 toa tàu chật khỏi đường ray và lật nghiêng sang một bên.
Sau khi tai nạn xảy ra, công ty cổ phần đường sắt Bình Trị Thiên.
đã huy động hàng chục công nhân cùng các phương tiện, máy móc đến hiện trường.
Để khắc phục sự cố, có thể giải phóng hiện trường sớm nhất nhằm thông tuyến.
Tuy nhiên, do vụ tai nạn xảy ra trong đêm cùng với địa hình hiểm trở.
Nên việc khắc phục gặp nhiều khó khăn.
Vụ tai nạn không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến hàng chục mét đường dây bị hư hỏng.
Đá trên các toa tàu rơi vãi xuống mặt đường dây.
Tuyến đường sắt Bắc Nam bị tê liệt hoàn toàn trong nhiều giờ liền.
Đến 6 giờ 30 phút sáng ngày 20 tháng 10, tuyến đường sắt Bắc Nam mới được thông tuyến trở lại.
Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa có thông tin về việc điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu.
Áp dụng từ 16 h 45 chiều nay 20 tháng 10.
Theo đó, giá xăng RON 92 tăng 441 đồng một lít.
Giá xăng E5 tăng 392 đồng một lít.
Và các loại dầu tăng từ 520 đến 599 đồng một lít.
Kể từ 16 h 46 phút chiều nay, giá xăng RON 92 tăng 441 đồng một lít.
So với giá hiện hành lên 16.845 đồng một lít.
Giá xăng E5 tăng 392 đồng một lít.
So với mức giá hiện hành lên mức 16.533 đồng một lít.
Liên Bộ Tài chính Công Thương cũng quy định tăng giá đối với các mặt hàng dầu.
Cụ thể, giá dầu diesel 0,05 S tăng 599 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 520 đồng một lít.
Và dầu ma rút tăng 592 đồng một lít.
Liên Bộ cũng thống nhất giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành.
Chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đối với mặt hàng xăng RON 92.
mặt hàng xăng ron chín mươi hai xăng e năm là sáu trăm linh đồng một lít
Mặt hàng dầu diesel và dầu hỏa là 300 đồng một lít.
Với sự điều chỉnh giá xăng dầu ngày hôm nay là lần thứ 5 liên tiếp.
Xăng dầu tăng giá sau 4 đợt giảm giá tính từ tháng 6.
Đây cũng là lần thứ 9 giá xăng dầu được điều chỉnh tăng tính từ đầu năm đến nay.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Thực hiện nghị quyết lần thứ 18 của Đảng bộ Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh.
Về xây dựng thế trận biên phòng toàn dân.
Gắn với nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền, an ninh biên giới trong tình hình mới.
Thời gian qua, cùng với việc làm tốt nhiệm vụ giữ vững chủ quyền an ninh trên các tuyến biên giới.
Lực lượng bộ đội biên phòng Hà Tĩnh đã tích cực hỗ trợ các địa phương xây dựng nông thôn mới.
Làm thay đổi bộ mặt nhiều làng quê.
Xã Sơn Kim 1 thuộc huyện Hương Sơn.
Là địa phương miền núi về đích nông thôn mới đầu tiên trong cả nước.
Nhờ sự trợ giúp đắc lực của Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Những con đường bê tông phẳng phiu.
Uốn lượn giữa màu xanh mướt của những đồi chè, vườn cam trĩu quả.
Làm bừng lên sức sống nơi biên viễn.
Và đối với huyện Hương Sơn thì là một địa bàn rộng, khó khăn trong việc xây dựng cơ sở hạ tầng.
Đứng trước tình hình đó thì cùng với cấp ủy.
Sự vào cuộc của cấp ủy, chính quyền địa phương các cấp.
Thì có sự đồng hành của các cơ quan.
Trong đó có Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Phải nói sự giúp đỡ của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh rất hiệu quả.
Năm 2015 thì Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã đỡ đầu tài trợ cho xã Sơn Kim 1.
Và đưa xã Xuân Kim 1 về đích năm 2000.
Là một trong những xã biên giới miền núi đầu tiên.
Của cả nước về đích nông thôn mới.
Quyết tâm thay đổi diện mạo làng quê.
Vươn tới một cuộc sống ấm no.
Luôn cháy bỏng trong tâm khảm của mỗi người dân nơi đây.
Tuy nhiên, do địa hình phức tạp.
Dân cư phân bố trải dài.
Trong khi hệ thống cơ sở hạ tầng nông thôn ở đây.
Vừa thiếu, vừa yếu.
Nguồn lực trong dân hạn chế.
Nên trong bộ tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Thì kết cấu hạ tầng nông thôn.
Và cơ sở vật chất văn hóa.
Là hai nhóm tiêu chí được coi là khó thực hiện nhất.
Đối với người dân nơi đây.
Để bài toán về nguồn lực xây dựng kết cấu hạ tầng.
Và cơ sở vật chất văn hóa.
Một mặt bộ đội biên phòng Hà Tĩnh.
Đã cùng cấp ủy chính quyền sở tại.
Hoạch định chi tiết từng phương án phát triển kinh tế.
Nâng cao thu nhập để tạo nguồn lực huy động xây dựng nông thôn mới.
Bằng rất nhiều các hình thức như vận động quyên góp.
Ngày lương của cán bộ chiến sĩ.
Rồi tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật.
Chung sức xây dựng nông thôn mới.
Biên phòng Hà Tĩnh đã nhận được hàng chục tỷ đồng.
Việc xây dựng đường làng ngõ xóm.
Các nhà văn hóa được đẩy mạnh.
Trong 10 năm qua.
Tin tưởng của Đảng ủy Ban chỉ huy đồn.
Giao cho tôi trực tiếp.
Xuống địa bàn.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm với nhân dân.
Quản lý địa bàn.
Phối hợp với chính quyền địa phương.
Làm tốt công tác.
Xóa đói giảm nghèo.
Phát triển kinh tế cho nhân dân.
Đặc biệt là mô hình.
Các kinh tế.
trong chương trình một trăm ba mươi năm một trăm ba mươi sáu
Để giúp nhân dân.
Về phát triển kinh tế, định hình cho nhân dân.
Những cái mô hình kinh tế phát triển có hiệu quả.
Từ những mô hình manh mún.
Trở thành những mô hình.
Lớn hơn để có hiệu quả hơn.
Với những cách làm sát thực tế.
Xung kích đi đầu trong những vấn đề khó.
Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã nhận đỡ đầu.
Xã biên giới đặc biệt khó khăn.
Ngoài ra, các đồn, trạm biên phòng.
Cũng đã nhận hỗ trợ giúp đỡ các thôn.
Xóm thuộc địa bàn phụ trách.
Phương pháp thực hiện, nguồn lực và ngày công.
Để các địa phương sớm hoàn thành nhiệm vụ.
Xây dựng nông thôn mới.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Đã là phối hợp với các cấp ủy.
Chính quyền, các ngành đoàn thể.
Xây dựng các cái mô hình.
Như mô hình phát triển.
Chăn nuôi, sản xuất.
Mô hình phát triển về vườn.
Cây ăn quả.
Song song với việc thực hiện các mục tiêu đó.
Tiêu chí về an ninh.
Cũng là một trong những nội dung rất quan trọng.
Được đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Là quan tâm, chú trọng.
Cùng với là cấp ủy chính quyền địa phương.
Và các cơ quan.
Đặc biệt là công an của xã.
Thực hiện cái tiêu chí này.
Qua phong trào bộ đội biên phòng.
Chung sức xây dựng nông thôn mới.
giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười năm
Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh.
Đã hỗ trợ xã Sơn Kim 1.
Và 21 địa phương khác trên địa bàn biên phòng.
Với số tiền 10 tỷ 571 triệu đồng.
Hơn 3.000 ngày công.
Hỗ trợ các trang thiết bị khác.
Trị giá trên 250 triệu đồng. Được sự là giúp đỡ của Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh thì đặc biệt là công.
Không phải là trong cái nhiệm vụ của xây dựng nông thôn mới, cái nhiệm vụ chính trị của địa phương về đó.
Về an ninh biên giới và những vấn đề khác. Thì qua cái hoạt động.
Đảm bảo cái tình là đi dân nhớ dân thương ở trong.
Những kết quả đạt được trong phong trào.
Chung tay xây dựng nông thôn mới của Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh.
Không những góp phần cải thiện.
Nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho người dân.
Tại các địa bàn đóng quân.
Mà còn thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ xây dựng.
Thế trận biên phòng toàn dân.
Gắn với bảo vệ, giữ vững chủ quyền, an ninh.
Trên các tuyến biên giới.
Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế.
Chủ tịch Trung Quốc hội đàm với Tổng thống Philippines.
Lệnh ngừng bắn tại Yemen chính thức có hiệu lực.
Sáng nay tại thủ đô Bắc Kinh.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Duterte.
Đã có cuộc hội đàm.
Nhằm thảo luận về các vấn đề cải thiện quan hệ.
Và tăng cường hợp tác song phương trong nhiều lĩnh vực.
Đây là chuyến thăm nước ngoài chính thức đầu tiên.
Của ông Duterte tới một nước ngoài ASEAN.
Và đây cũng là chuyến thăm.
Của một tổng thống Philippines đương nhiệm tới Trung Quốc kể từ năm 2011. Tại cuộc hội đàm, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte đã tập trung bàn thảo các biện pháp nhằm.
tới trung quốc kể từ năm hai nghìn hai mươi
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình chào mừng nhà lãnh đạo Philippines đến thăm Trung Quốc.
Cho biết Bắc Kinh cũng mong muốn tăng cường hợp tác song phương.
Nhân dịp này, hai bên dự kiến ký một loạt văn kiện hợp tác song phương.
Ngay sau khi kết thúc cuộc tranh luận thứ ba.
Và cũng là cuối cùng giữa hai ứng cử viên tổng thống.
Truyền thông Mỹ đã nhanh chóng công bố kết quả thăm dò dư luận.
Đánh giá màn thể hiện của hai ứng cử viên.
Cũng như những lần trước.
Bà Clinton vẫn giành ưu thế hơn.
Trước đối thủ của mình là ông Donald Trump.
Theo hãng tin CNN.
Kết quả thăm dò dư luận nhanh sau tranh luận lần ba cho thấy.
Có tới 52% số người được hỏi cho rằng.
Bà Clinton đã có màn thể hiện thuyết phục hơn trước đối thủ Trump.
Một cách biệt lớn so với tỷ lệ ủng hộ 39% dành cho ông Trump.
CNN nhận định.
Ông Trump đã thất bại trong cuộc tranh luận này.
Khi không thể hiện sự khôn khéo và hiểu biết về chính sách đối ngoại của nước Mỹ.
Cũng như không công nhận những thành tiệu mà Tổng thống Mỹ Barack Obama.
Đã đem lại cho đất nước trong suốt nhiệm kỳ.
Tuy nhiên, CNN cũng đánh giá cao diễn biến cuộc đối đầu lần này.
Coi đây là màn thể hiện thực chất và theo đúng truyền thống các mùa bầu cử trước đó.
Khi các ứng cử viên đã hướng nội dung tranh luận về các chính sách đối nội và đối ngoại.
Thay vì công kích đời tư của đối phương.
Sáng nay, lãnh đạo ba nước Nga, Pháp và Đức vừa nhóm họp tại thủ đô Berlin của Đức.
Để bàn về vấn đề Syri.
Nhưng vẫn chưa tìm được tiếng nói chung.
Trong khi Tổng thống Nga Vladimir Putin đưa ra các đề xuất mới.
Nhằm giải quyết mâu thuẫn tại quốc gia Trung Đông này.
Trong đó có việc kéo dài lệnh ngừng bắn tại điểm nóng Aleppo.
Thì Tổng thống Pháp và Thủ tướng Đức cho rằng.
Hỗ trợ nhân đạo mới là vấn đề cần ưu tiên nhất hiện nay.
Phát biểu sau cuộc gặp với Tổng thống Pháp và Thủ tướng Đức tại Berlin.
Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố.
Moscow sẵn sàng gia hạn lệnh ngừng bắn ở Aleppo vì lý do nhân đạo.
Ông cũng cho biết.
Moscow đã đề xuất giải pháp xây dựng một bản hiến pháp mới.
Làm nền tảng tiến hành bầu cử.
Qua đó giải quyết mâu thuẫn chính trị tại Syri.
Tuy nhiên, Đức và Pháp lại cho rằng.
Vấn đề quan trọng nhất cần tập trung giải quyết hiện nay là hỗ trợ nhân đạo.
Đồng thời tiếp tục phản đối chiến dịch quân sự của Nga tại Aleppo.
Và cho biết vẫn để ngỏ khả năng trừng phạt Moscow do vấn đề này.
Như vậy, Nga và các nước phương Tây vẫn chưa tìm được tiếng nói chung để giải quyết vấn đề Syri.
Tuy nhiên, lệnh ngừng bắn được kéo dài được kỳ vọng sẽ giúp thúc đẩy hoạt động hỗ trợ nhân đạo cho người dân Syria. Moi, je partage complètement.
Sáng sớm nay theo giờ Việt Nam.
Lệnh ngừng bắn kéo dài 3 ngày tại Yemen đã chính thức có hiệu lực.
Các nhà phân tích tại khu vực nhận định.
Lệnh ngừng bắn sẽ mở đường cho các bước tiếp theo.
Nhằm tìm kiếm một giải pháp chính trị cho vấn đề Yemen.
Song vẫn lo ngại thỏa thuận rất mong manh.
Ngay sau khi lệnh ngừng bắn có hiệu lực.
Liên minh quân sự của chính phủ Tổng thống Yemen Abedrabbo Hadi.
Đã ra tuyên bố khẳng định sẽ tuân thủ lệnh ngừng bắn.
Tạo điều kiện cho các hoạt động hỗ trợ nhân đạo và y tế lớn nhất có thể cho người dân Yemen.
Đặc biệt là thành phố bị vây hãm Taiz.
Trong khi đó, phát ngôn viên của lực lượng nổi dậy Houthi.
Tướng Sharaf Lokman cho biết.
Lực lượng của ông cũng sẽ tôn trọng thỏa thuận ngừng bắn.
Với điều kiện tất cả các bên cùng tuân thủ lệnh ngừng bắn.
Cả trên bộ, trên không và trên biển.
Đồng thời, ông kêu gọi các chiến binh Houthi sẵn sàng chống lại tất cả những lực lượng xâm lược.
Tuy nhiên, giới phân tích tại khu vực nhận định.
Lệnh ngừng bắn mới này sẽ khó được tuân thủ nghiêm ngặt.
Các lực lượng Iraq đang lên kế hoạch tấn công vào nhiều khu vực chiến lược.
Gần thành phố Mosul trong ngày hôm nay.
Ngày thứ ba kể từ khi Iraq và Liên quân quốc tế phát động một chiến dịch quân sự quy mô lớn.
Nhằm tái chiếm thành trì cuối cùng của tổ chức IS ở quốc gia Trung Đông này.
Lực lượng chống khủng bố Iraq nhấn mạnh.
Một trong những khu vực quan trọng trong cuộc tiến công lần này là thị trấn Karakos.
Cách thành phố Mosul 15 km về phía đông.
Lực lượng này cũng cho biết các tay súng IS vẫn đang chống cự ác liệt.
Bao gồm cả việc sử dụng bom xe nhằm cản bước tiến của quân đội.
Song kế hoạch tái chiếm thị trấn này vẫn.
Diễn ra đúng như dự kiến. Chiến dịch tiến công trong ngày 20 tháng 10 của các lực lượng Iraq.
Được đánh giá là sẽ đóng vai trò quan trọng trong kế hoạch tái chiếm thành phố Mosul.
Trong bối cảnh xuất hiện một số thông tin cho rằng các thủ lĩnh IS đang tháo chạy khỏi Mosul.
Bắt đầu triển khai từ hôm 17 tháng 10.
Chiến dịch tái chiếm Mosul đang đạt được những kết quả khả quan.
Khi giải phóng nhiều làng mạc xung quanh thành phố chiến lược này.
Hôm qua, cựu Thủ tướng Thái Lan Thanin Kraivichien.
Đã được chỉ định làm quyền Chủ tịch Hội đồng cơ mật.
Của nước này trong khi chờ Hoàng thái tử Vajiralongkorn lên ngôi.
Sau khi nhà vua Thái Lan Bhumibol Adulyadej băng hà hôm 13 tháng 10 vừa qua.
Theo thông báo, cựu Thủ tướng Tanin sẽ là chủ tịch duy nhất của Hội đồng cơ mật.
Trong thời gian ông Prem đảm nhiệm vai trò nhiếp chính.
Ông Tanin sẽ ngay lập tức thôi chức vụ này.
Sau khi ông Prem hoàn thành vai trò nhiếp chính của mình.
Khi Hoàng thái tử Vajiralongkorn lên ngôi.
Theo kế hoạch, lễ lên ngôi của Hoàng Thái tử.
Sẽ diễn ra một năm.
Sau khi hỏa táng nhà vua Bhumibol.
Tuy nhiên, Hoàng Thái tử có thể trở thành vua trước khi đăng quang chính thức.
Ông Tanin năm nay 89 tuổi.
Và là một trong 18 ủy viên của Hội đồng Cơ mật Hoàng gia Thái Lan.
Được vua Bhumibol phê duyệt vào năm một nghìn chín.
Ông cũng là cựu thủ tướng Thái Lan.
Sở dĩ ông Tanin được tạm thời chỉ định làm chủ tịch hội đồng cơ mật.
Bởi chủ tịch đương nhiệm tướng Prem Tinsulanonda.
Sẽ đảm nhận vai trò nhiếp chính trong khi chờ Hoàng Thái tử lên ngôi.
thông tin vừa rồi đã kết thúc
Kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.